Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 19 tháng 7.
Mở đầu với thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Sở Y tế Hà Nội cho biết là Sở vừa có văn bản khẩn.
Gửi các đơn vị hệ y tế dự phòng yêu cầu tiếp tục ra soát, xét nghiệm sàng lọc.
Cho trường hợp nguy cơ cao nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Theo đó, từ nay đến ngày 25 tháng 7, thành phố sẽ rà soát, xác minh và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đồng loạt cho các trường hợp nguy cơ cao như các trường hợp ho, sốt chưa có nguyên nhân rõ ràng.
Nghi ngờ mắc covid mười chín, không cần yếu tố dịch tễ, thời gian bắt đầu có triệu chứng từ ngày mười tháng 7.
Thành phố sử dụng phương pháp xét nghiệm real time PCR, lấy mẫu gộp thực địa.
Hoặc xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Sở Y tế giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Hướng dẫn chuyên môn, tổ chức thực hiện và đôn đốc các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Ra soát và lấy mẫu xét nghiệm để đánh giá nguy cơ, giám sát trọng điểm tại cộng đồng.
Theo số liệu cập nhật từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 442 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Riêng từ ngày năm tháng 7 đến nay là 183 trường hợp.
Đáng chú ý là có 3 ổ dịch mới phát sinh từ ngày 16 tháng 7 đến nay, có số ca mắc khá cao.
Tại số 90 Nguyễn Khuyến là 34 ca.
B8.
Tân Mai 16 ca và.
một trăm ba mươi hai bùi thị xuân mười bốn ca
Và từ 0 giờ ngày hôm nay 19 tháng 7, Hà Nội đã thực hiện theo công điện số 15 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương, lực lượng công an nhân dân vẫn đang nỗ lực trên tuyến đầu chống dịch.
Tuy nhiên, nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn vẫn được chú trọng quan tâm.
Không có sự chủ quan lơ là.
Các tổ công tác đặc biệt 141 của Công an thành phố Hà Nội vẫn đang thực hiện nhiệm vụ chốt trực bất kể đêm ngày.
Để đảm bảo an ninh trật tự, kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để thực hiện hành vi phạm tội.
Ghi nhận của phóng viên thời sự trước thời điểm chỉ thị số 15 có hiệu lực.
Đường phố có thương người qua lại hơn.
Tuy nhiên, tình trạng người dân vi phạm luật giao thông cũng vẫn diễn ra.
Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, tổ công tác làm nhiệm vụ.
Phóng viên đã ghi nhận được nhiều trường hợp có những hành vi quay đầu xe khi thấy lực lượng chức năng, hoặc người dân ra đường mà vẫn vô tư quên mũ bảo hiểm. Đây trong cốp là có mũ. Có, sao lại không đội lên? Không phải bởi vì là đưa ông anh say quá nó vội về thay để thay quần áo xong đi lên để.

Dịch bệnh đường vắng, các đối tượng hoạt động trộm cắp, rồi những đối tượng thanh niên tụ tập đông người, phóng nhanh, rồi lạng lách ở trên đường phố.
Chúng tôi cũng đã thực hiện ý kiến chỉ đạo là phải triển khai tổ chức để ngăn chặn ngay.
Phát hiện hành vi vi phạm và phát hiện những đối tượng mà có hoạt động phạm pháp hình sự là chúng tôi kiên quyết trấn áp và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời điểm 23 h ngày 18 tháng 7 tại chốt Y3 trên đường.
Võ Chí Công, Nguyễn Hoàng Tôn.
Đây là tuyến đường rộng, khi lực lượng chức năng làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng là thanh thiếu niên có hành vi phóng nhanh, vượt ẩu, thậm chí thông chốt như thế này.
Ngoài ra, trong thời điểm dịch Covid-19 như hiện nay, cùng với việc bảo đảm an ninh trật tự trên toàn địa bàn.
Các tổ công tác 141 cũng phải kiêm nhiệm thêm công tác tuyên truyền tới người dân.
Chính sách, chỉ thị của chính phủ trong phòng chống dịch COVID-19.
Liên tục nhắc nhở người dân khi không có việc cần thiết phải hạn chế ra đường, đeo khẩu trang để tránh lây lan dịch bệnh.
Em có biết chỉ thị 15 mới của chính phủ là hạn chế từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 là hạn chế ra đường không, nếu không có việc cần thiết không?
Em đã nắm được việc đấy chưa?
Em đã được tuyên truyền nhắc nhở chưa? Em đã xem TV thời sự báo đài chưa hay trên mạng chưa?
Thế sao bây giờ này vẫn ra đường làm gì em?
Em mua thực phẩm ạ.
Mua thực phẩm à?
Em mua thực phẩm gì?
những thực phẩm gì
Những thực phẩm gì giờ này?
Em mua mì tôm.
Mì tôm sao phải nhiều người ra đường thế, bây giờ em đi tận 4 người là như nào?
Nếu mà em có thể mua thực phẩm thì em có thể đi một người thôi em ạ.
Nhu phẩm thiết yếu em đi một người thì sao lại em lại đi hai ba người, bốn người, thậm chí là bốn người như này?
Em sợ không ôm được. Không ôm được.
Thì không đưa mua được thì nhà nước có để cho mình thiếu lương thực đâu mà em phải mua tích trữ làm gì.
Em mua vừa đủ để em dùng thôi.
Siêu thị bây giờ là cung cấp đầy đủ cơ mà, có phải là để thiếu thốn cho mình đâu mà mình phải đi mua nhiều để mình ôm làm gì.
Bây giờ cái lỗi vi phạm của em bây giờ thì em xuất trình bằng lái giấy tờ xe cho anh.
Kiểm tra nào. Em không mang giấy tờ tùy thân.
Các lực lượng trong tổ 1 chúng tôi cũng xác định việc chống dịch Covid cũng như là chống giặc.
Nên là cái việc đảm bảo cán bộ chiến sĩ trong tổ phải đảm bảo về công tác phòng chống dịch trước tiên.
là phải sát quần tay trước tiên
Phải sát khuẩn tay.
Trước khi làm nhiệm vụ đeo khẩu trang cũng như là đảm bảo cái giãn cách.
Khi mà thực hiện cái chỉ thị 15 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và trong công tác xử lý thì trong tổ công tác cũng đảm bảo đầy đủ như thuốc sát khuẩn, khẩu trang.
Để khi mà người tham gia giao thông người ta không đeo khẩu trang.
Thì chúng tôi cũng cấp cho người dân kịp thời đeo khẩu trang để phòng chống dịch Covid-19.
Và cái việc nữa là chúng tôi cũng tuyên truyền những người tham gia giao thông.
với vấn đề là phải thực hiện nghiêm túc chỉ thị mười năm của chủ tịch ủy ban nhân dân vô lội
Năm của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố. Vừa đảm bảo an ninh an toàn, vừa thực hiện phòng dịch. Đây.
Là nhiệm vụ kép mà không chỉ lực lượng 141 nói riêng.
Mà còn là nhiệm vụ chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
sử phạt vi phạm công an tỉnh hà nam
Hành chính đối với trường hợp đăng tải nội dung thông tin sai sự thật.
Xúc phạm uy tín của lực lượng công an trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào lúc 5 giờ 10 phút ngày 27 tháng 6 năm.
2021, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an Hà Nam phát hiện tài khoản Facebook.
L.S cuộc đời của một nam thanh niên sinh năm 1988.
Đang tạm trú tại phường Bạch Thượng, thị xã Duy Tiên, Hà Nam.
Đã đăng tải thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cảnh sát giao thông.
Công an thị xã Duy Tiên.
Trên mạng xã hội Facebook.
Làm việc với cơ quan công an, thanh niên trên đã thừa nhận.
Việc đăng tải nội dung thông tin trên tài khoản Facebook của mình.
Là sai sự thật và xin được gỡ bỏ thông tin, đồng thời cam kết không tái phạm.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Nam.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính, xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với thanh niên nói trên số tiền 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Văn Minh sinh năm 1987.
Trú tại xóm 8 xã Viên Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Các trận đấu thuộc vòng chung kết Euro 2020.
Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ qua những tài khoản mạng xã hội.
Có độ bảo mật cao như Zalo, Telegram.
Sau đó xóa tất cả các tin nhắn, hình ảnh liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một laptop, một cuốn sổ ghi chép, 9 điện thoại di động và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
bước đầu cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ mười hai tháng sáu đến mười hai tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một

Nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều giao dịch cá độ bóng đá với tổng số tiền khoảng 4,3 tỷ đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Chỉ tính từ đầu tháng 7 cho tới nay đã có hàng chục vụ cá độ bóng đá với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Đã bị công an các tỉnh Hà Tĩnh, Lào Cai, Bình Định, thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Tuy nhiên, vấn nạn đánh bạc qua mạng vẫn còn nhiều tiềm ẩn khó lường.
Khi mà mới đây, một thủ đoạn tinh vi mới xuất hiện.
Đó là giả danh các cổng thông tin điện tử, website của các cơ quan nhà nước.
Để quảng cáo, mời chào, đánh bạc, cá độ lô đề.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV.
Giả mạo website cổng thông tin điện tử tỉnh Bắc Ninh.
Hay cổng thông tin điện tử tỉnh Lai Châu.
Nguy hiểm hơn, những đối tượng này còn giả mạo cả website của Bộ Công an.
Từ hình ảnh, giao diện và nội dung được các đối tượng thiết kế giống website thật.
Nhưng xen lẫn vào các nội dung là những đường link quảng cáo, mời chào cá độ bóng đá.
Chúng ta không loại trừ khả năng là bên cạnh bóng đá thì họ.
Khi mà người dân truy cập vào những website này.
Thì họ cũng có thể bị gọi là đính kèm những cái mã độc ở trên cái website đấy.
Hoặc là dẫn link tới các cái website lừa đảo trực tuyến khác.
Dữ liệu của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng cho biết.
Chỉ trong tháng 6, hệ thống giám sát, dự đoán và ngăn chặn tấn công mạng.
Đã phát hiện hơn 1,4 triệu website, đường link chứa mã độc xâm nhập vào Việt Nam.
Nhiều gấp đôi so với tháng trước.
Với các nội dung mời chào đánh bạc, cá độ bóng đá.
Và lừa đảo.
Mạo danh các cái cổng thông tin của các địa phương.
Cũng là một cách để mà che đi cái sự kiểm duyệt.
Hoặc là sự để ý của người sử dụng.
Là người ta cứ nghĩ rằng đấy là các trang web chính thống.
Và có những cái banner, cái thông tin quảng cáo hợp lệ.
Thì những cái việc mà quản lý này thì hiện nay công tác quản lý.
Cái hoạt động của các doanh nghiệp, của các đối tượng trên không gian mạng.
Chúng ta đang có những cái có lỗ hổng mà các bộ ngành chưa kiểm soát hết được.
Và chính vì những cái đấy thì.
Các đối tượng đã lợi dụng về triệt để phát triển của công nghệ thông tin.
Để tổ chức các hoạt động tội phạm.
Trong đó có tội phạm đánh bạc.
Trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Thì đấy là những cái mà chúng ta người dân cũng cần phải cảnh giác cao.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Để quản lý, ngăn chặn những web giả mạo này.
Cục đã có kiến nghị với các nhà cung cấp dịch vụ internet.
Ngăn chặn các trang web trên.
Tuy nhiên, về góc độ người dùng.
Người dân phải nâng cao ý thức, hiểu biết pháp luật.
Để tránh bị rơi vào bẫy của các website giả mạo.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
các đối tượng đã đối tượng

Hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Tân An, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Mùa Thị Pàng sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại bản Huy Páo, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Lảo Thị Sầy, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.